Nhằm bảo đảm hiệu quả quản lý trong lĩnh vực văn hóa và quảng cáo.
Mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức xây dựng nghị định.
Xử phạt vi phạm hành chính trong các lĩnh vực này.
Trước đó, tháng 11 năm 2013, Chính phủ đã thông qua Nghị định 158/2013 NDCP.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực văn hóa, thể thao, du lịch và quảng cáo.
Tuy nhiên, trong bối cảnh thực tế hiện nay, nghị định này không còn bảo đảm phù hợp.
Với các quy định của pháp luật về nội dung vừa được Quốc hội, Chính phủ ban hành.
Như luật thư viện, nghị định về tổ chức quản lý lễ hội, mỹ thuật, nhiếp ảnh.
Do vậy, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức xây dựng nghị định mới.
Theo đó, dự thảo đề cương nghị định mới có 4 chương, 77 điều.
Với những quy định cụ thể về những hành vi vi phạm hành chính, hình thức xử phạt.
Và biện pháp khắc phục hậu quả trong lĩnh vực điện ảnh, nghệ thuật biểu diễn.
Quản lý và tổ chức lễ hội, mỹ thuật, nhiếp ảnh và triển lãm, di sản văn hóa, thư viện.
Mức xử phạt vi phạm hành chính cũng sẽ được nâng cao so với nghị định cũ.
Theo lộ trình vào cuối tháng 9 năm 2020, nghị định sẽ được trình chính phủ.